chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Diễn biến phức tạp của dịch Covid-19. Điều này cho thấy hành vi khai báo y tế không trung thực, cố tình giấu triệu chứng bệnh hay là trốn cách ly thì đã gây.
Những hệ lụy nghiêm trọng. Việt Nam đã áp dụng khai báo y tế từ đầu mùa dịch COVID-19, sau đó áp dụng biện pháp mạnh hơn là tiến hành cách ly khách đến từ vùng dịch. Như vậy, rõ ràng các biện pháp cần thiết đã được các cơ quan chức năng của Việt Nam triển khai đồng bộ và quyết liệt.
Vấn đề còn lại nằm ở ý thức của mỗi người dân trong việc tự giác và chủ động phòng chống dịch. Có một số những người trong quá trình đã bị nhưng mà không chịu khai báo. Cho nên tôi thấy là vấn đề này phải đáng báo động và phải đáng phải lên án, phải có những hành vi xử lý để cảnh báo tất cả những người về.
Theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm năm 2007, bệnh truyền nhiễm nhóm A là các bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm.
Có khả năng lây truyền rất nhanh, phát tán rộng và có tỷ lệ tử vong cao hoặc chưa rõ tác nhân gây bệnh.
Sau khi có ca bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV-2 đầu tiên tại Việt Nam.
Chính phủ đánh giá mức độ nguy hiểm của dịch bệnh này là bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Nguy cơ ở mức độ khẩn cấp toàn cầu.
Theo đó, các hành vi vi phạm như khai báo không trung thực, trốn khai báo y tế hay cố tình trốn cách ly sẽ bị xử lý nghiêm theo luật định. Dưới góc độ pháp luật thì cái hành vi mà cái người mà nhập cảnh vào Việt Nam mà không khai báo y tế đầy đủ, chính xác các cái thông tin để các cơ quan chức năng có cái biện pháp phòng ngừa.

thông tin này đã khiến cư dân tòa nhà cảm thấy lo lắng và có nhiều thông tin trái chiều
Qua đó nắm tình hình và báo cáo ban chỉ đạo mà xử lý kịp thời. Trên mạng xã hội Facebook, những ngày qua cũng đã lan truyền nhiều thông tin không chính xác liên quan đến trường hợp cách ly tại chung cư HH1A Linh Đàm. Lực lượng công an cơ sở ngay lập tức đã có những thông tin chính thống.
Liên quan đến diễn biến tình hình sức khỏe của người cách ly.
Tuyên truyền kịp thời tới cư dân tòa nhà thông qua group Zalo kết nối với ban quản lý tòa nhà.
Tránh để những nguồn tin sai lệch tác động tiêu cực tới tâm lý của người dân.
Những thông tin chính thống liên quan đến diễn biến tình hình dịch COVID-19.
Cách ứng phó và cả những cái bước hướng dẫn để có thể khai báo y tế toàn dân.
Những thông tin này thì luôn được cảnh sát khu vực cập nhật một cách công khai và liên tục.
Với cái việc làm này thì người dân đã có thể tiếp nhận những cái thông tin chính thống.
Tránh để những cái thông tin sai lệch ở trên mạng xã hội cũng như là mạng internet làm cho cảm thấy hoang mang.
Và sau cái thời gian mà triển khai thì người dân cảm thấy rất yên tâm khi có lực lượng công an luôn thường trực và đồng hành.
Qua hệ thống Zalo thì thường xuyên có vấn đề gì là mới hoặc nắm bắt được là các anh đều nhắc nhở.
Và sau đó thì chúng tôi sẽ tổng hợp và sẽ chuyển đến cho cư dân được biết. Mình là phải theo hoàn toàn là phải theo chính quyền, phát ngôn theo chính quyền và làm.
Những khu vực đông người, siêu thị, khách sạn, cơ sở lưu trú, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao cũng được lực lượng công an tập trung rà soát.
Không phải là theo từng ngày mà phải đảm bảo từng giờ theo diễn biến tình hình dịch covid 19.
Bất cứ trường hợp nào về từ vùng dịch hay người nước ngoài lưu trú, người nghi nhiễm và tiếp xúc với người nhiễm bệnh.
Đều được yêu cầu khai báo cụ thể để có phương án khoanh vùng, cách ly kịp thời.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi phần tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày 10 tháng 3, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có kết luận chính thức liên quan đến việc 83 giáo viên của 4 cơ sở đào tạo lái xe.
Sử dụng bằng giả theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Theo đó, các cơ sở đào tạo lái xe với vai trò là người tuyển dụng và sử dụng lao động.
Phải có trách nhiệm đảm bảo tiêu chuẩn của đội ngũ giáo viên dạy thực hành lái xe theo quy định.
Để xảy ra tình trạng giáo viên sử dụng bằng cấp chứng chỉ chuyên môn sai quy định.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho rằng do nhu cầu học lái xe tăng đột biến.
Số lượng cơ sở đào tạo lái xe lại hạn chế, do đó phải bổ sung đội ngũ giáo viên dạy lái.
Dẫn đến việc buông lỏng công tác xác minh rà soát với đội ngũ giáo viên tại các cơ sở.
Qua kiểm tra xác minh của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thì phát hiện 83 giáo viên dạy lái xe trong tổng số 6.500 giáo viên trên địa bàn thành phố.
Có sử dụng bằng chuyên môn chứng chỉ không hợp lệ.
Hiện Sở Giao thông Vận tải đã thu hồi 83 giấy chứng nhận giáo viên dạy thực hành lái xe đã cấp.
Và xứ phạt 5 cơ sở đào tạo lái xe trên địa bàn, đồng thời kiểm điểm trách nhiệm các cá nhân có liên quan.
Từ hôm nay ngày 10 tháng 3, trên 14 tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được áp dụng hình thức xử phạt dừng đổ sai quy định qua hệ thống camera giám sát giao thông cố định.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Các tuyến đường triển khai hình thức này gồm đường Lê Duẩn, Lý Tự Trọng, Hai Bà Trưng.
Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Điện Biên Phủ, Nguyễn Thái Học, Nguyễn Thị Minh Khai, Pasteur.
Nguyễn Thị Nghĩa, Lê Lợi, Đinh Tiên Hoàng, Tôn Đức Thắng quận 1 và đường Trường Sơn quận Tân Bình.
Đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
3 tháng sẽ triển khai thí điểm.
Song song với cái việc mà thí điểm này thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp với công an thành phố.
Để hoàn thiện cái đề án ứng dụng khoa học công nghệ trong việc mà xử phạt trong cái hành vi vi phạm giao thông.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, tức là hoàn toàn tự động.
Từ khâu phát hiện, xử lý đến cái khâu mà giải quyết xử lý vi phạm sau này.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đang quản lý gần 800 camera giao thông cố định.
Trên các tuyến đường.
Khi phát hiện vi phạm, nhân viên trung tâm điều hành giao thông sẽ trích xuất hình ảnh.
Để chuyển qua thanh tra giao thông xử lý, gửi quyết định xử phạt đến người vi phạm.
Trong thời hạn 30 ngày thì như vậy thì chủ phương tiện có trách nhiệm.
Thì sẽ đến cơ quan thanh tra để làm rõ cái việc mà cái hành vi vi phạm.
Trên cơ sở thì căn cứ các hành vi vi phạm thì cơ quan thanh tra sẽ lập biên bản.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo đúng quy định.
Nếu mà chủ phương tiện thì không đến làm việc thì cơ quan thanh tra sẽ thông báo.
Gửi cho cơ quan đăng kiểm về việc hạn chế đối với việc đăng kiểm đối với các phương tiện vi phạm.
Nhiều người dân tin tưởng rằng việc triển khai xứ phạt dừng đổ qua hệ thống camera cố định.
Giống như cảnh sát giao thông xử phạt nguội trước đây, sẽ tạo ra sự minh bạch.
Trong thực thi pháp luật của lực lượng chức năng, góp phần kéo giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Thì cái quan điểm nói chung luật thì đúng, ai cũng phải chấp hành, dân là phải chấp hành đó rồi.
Nhưng mà trong cái luật, cái người thực thi luật có đúng hay không?
Nó có nhiều cái nó nghịch cảnh lắm.
Tôi ủng hộ cái chương trình mà camera phạt những cái xe đậu bừa bãi.
Không có đậu đúng nơi đúng chỗ.
Cái đó là cản trở giao thông cho người dân ở đây, ở thành phố.
Nếu mà làm cái gì á thì là phải ví dụ tạo cái điều kiện cho người ta đậu.
Có chỗ đậu chỗ đậu, nếu mà ta không chỗ đó không đậu, ta đậu chỗ khác.
không có chỗ bây giờ thí dụ những cái
Cái tuyến đường như vậy nè, chẳng thà là đậu có thu phí, tụi anh vẫn chấp nhận.
Để mình vào mình có cái chỗ mình đậu.
Chứ bây giờ cái công những cái tòa nhà thì chỉ có một số ít tòa nhà nó có chỗ để cho em gửi xe.
Phần lớn là cứ bỏ khách, bỏ người vào liên hệ công tác là tài xế ôm xe cứ chạy quanh.
Sau ngày hôm nay, người dân có thể trực tiếp tra cứu thông tin phương tiện vi phạm.
Bị ghi hình bằng camera trên cổng thông tin giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Tại địa chỉ www.giaothong.hochiminhcity.gov.vn.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch SARS-CoV-2 đang diễn biến phức tạp.
Và dự báo gia tăng trong thời gian tới, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã triển khai hội nghị.
Tăng cường công tác quản lý bảo vệ biên giới, kiểm soát cửa khẩu.
Và tăng cường phòng chống SARS-CoV-2 trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia. Dịch SARS-CoV-2 xuất hiện tại Campuchia là một nguy cơ rất cao cho sự lây nhiễm sang Việt Nam qua 10 tỉnh biên giới giữa hai nước. Hiện nay, cửa khẩu trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Lưu lượng người xuất nhập cảnh trung bình hàng ngày giảm nhiều so với trước khi có dịch. Tuy nhiên, để đảm bảo quản lý kiểm soát chặt cửa khẩu biên giới Việt Nam Campuchia, đặc biệt là người nước ngoài đến từ vùng dịch ở Campuchia chưa được.
cho sự lây nhiễm sang việt nam qua mùa
bộ tư lệnh bộ đội biên phòng đã triển khai hội nghị tăng cường phòng chống sars cov hai
và tăng cường phòng chống sars cov hai trên tuyến biến phức tạp

Và tăng cường công tác tuần tra kiểm soát biên giới, đường mòn, cửa khẩu để ngăn chặn triệt để các hoạt động xuất nhập cảnh, xuất nhập khẩu trái phép qua biên giới, đặc biệt là các hoạt động chống buôn lậu. Chống dịch nhưng mà vẫn tạo điều kiện để cho hàng hóa, nhất là hàng.

Ruộng lúa thì cái đó cho phép, chứ còn tuyệt đối là đi mang tính chất là qua nước thứ hai là không có được. Để hạn chế tụ tập đông người theo chỉ đạo của chính phủ, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cũng triển khai các biện pháp ngăn chặn từ xa, phối hợp với lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn chủ động nắm tình hình, đồng thời triển khai 25 khu cách ly có khả năng cách ly khoảng hơn 8.500 người, quyết liệt ngăn chặn dịch bệnh lây lan sang Việt Nam tại các cửa khẩu biên giới hai nước. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.